Để hỗ trợ nhanh nhất cho bà con khó khăn, vùng sâu vùng xa đón Tết Nguyên đán.
Tới đây, thời gian đưa lương thực đến vùng cần hỗ trợ sẽ được rút ngắn từ 3 ngày xuống còn 2 ngày.
Đó là thông tin được đưa ra trong cuộc họp báo thông tin về hoạt động xuất cấp hàng dự trữ quốc gia.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai nhân dịp Tết Nguyên đán do Tổng cục Dự trữ Nhà nước tổ chức vào sáng nay.
Từ đầu năm đến nay, Tổng cục đã giao các cục dự trữ nhà nước khu vực thực hiện xuất cấp hơn 110.784 tấn gạo.
Với tổng giá trị khoảng 1.093 tỷ đồng để hỗ trợ nhân dân.
Trong đó để hỗ trợ nhân dân dịp Tết Nguyên đán, xuất cấp hơn 7.805 tấn gạo, hỗ trợ thiên tai mưa lũ hơn 3.880 tấn.
Hỗ trợ gạo cho học sinh hơn 69.448 tấn.
Tổng cục đã chỉ đạo bố trí cán bộ chuyên môn trực tiếp theo dõi.
Giám sát trong suốt quá trình tiếp nhận, quản lý, sử dụng, đi thực tế kiểm tra công tác xuất cấp tại các tỉnh.
Đảm bảo an toàn, chất lượng, đủ số lượng, đúng đối tượng, mục đích, đúng mức quy định.
Để kịp cho bà con khó khăn vùng sâu vùng xa đón Tết Nguyên đán.
Tổng cục sẽ rút ngắn thời gian đưa lương thực đến vùng cần hỗ trợ từ 3 ngày xuống còn 2 ngày.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ có quyết định.